thưa đại tướng ngo xuân lịch ủy viên bộ chính trị bộ trưởng bộ quốc phòng

Chỉ thị số 381 quyết định lấy ngày 22 tháng 12, ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam là ngày hội quốc phòng toàn dân. Vậy thì xin Bộ trưởng đánh giá.
Kết quả nổi bật sau 30 năm Ngày hội Quốc phòng toàn dân ạ? Ngày 22 tháng 12 năm 1989 là ngày hội quốc phòng toàn dân đầu tiên được tổ chức tại tất cả các địa phương trong cả nước.
Từ đó đến nay, ngày 22 tháng 12 trở thành ngày hội lớn của toàn dân tộc với các hoạt động hướng vào chủ đề quốc phòng và quân đội.
Những thành tựu 30 năm qua cho thấy, thứ nhất, nhận thức, ý thức trách nhiệm của toàn dân đối với sự nghiệp củng cố quốc phòng, an ninh, bảo vệ Tổ quốc được nâng cao.
Nhân dân đồng thuận, tin tưởng, đoàn kết và không ngừng nâng cao ý thức trách nhiệm trong xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Hai là sức mạnh bảo vệ Tổ quốc được tăng cường, tăng thêm khả năng ngăn chặn, loại trừ nguy cơ chiến tranh và khả năng đối phó thắng lợi các tình huống chiến tranh, các tình huống xâm phạm an ninh quốc gia nếu xảy ra.
Giữ vững độc lập, chủ quyền, thống nhất, toàn vẹn lãnh thổ và định hướng.
Xã hội chủ nghĩa, bảo đảm môi trường hòa bình, ổn định và an ninh cho sự phát triển của đất nước, làm thất bại âm mưu thủ đoạn chống phá của các thế lực thù địch, góp phần quan trọng vào quá trình đổi mới đất nước, nâng cao vị thế và uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế.
Ba là chúng ta đã xây dựng thế trận, thế chiến lược bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa phù hợp trong điều kiện mới, thế trận quốc phòng toàn dân.
Thế trận an ninh nhân dân, bảo vệ Tổ quốc được triển khai rộng khắp, chặt chẽ và liên hoàn. Thế trận lòng dân được củng cố vững chắc.
Bốn là lực lượng vũ trang mà nòng cốt là quân đội nhân dân có chất lượng tổng hợp và sức mạnh chiến đấu ngày càng cao, phát huy được vai trò trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Năm là công tác đối ngoại quốc phòng ngày càng được mở rộng, đi vào chiều sâu với sự đa dạng.
Các cái hình thức đa phương và song phương, góp phần giữ vững môi trường hòa bình và an ninh quốc gia.
Thưa Bộ trưởng, năm 2019, kỷ niệm 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc có những bước phát triển mới.
Nếu như trước đây là quân đội làm nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc với ba không gian là đất, trời, biển, thì hiện tại chúng ta có thêm không gian mạng nữa. Vậy thì Bộ trưởng có thể chia sẻ thêm về vấn đề này ạ?
Sự phát triển tác động mạnh mẽ của công nghệ.
Thông tin, điện tử viễn thông, không gian mạng đã trở thành vùng lãnh thổ đặc biệt để các quốc gia khai thác, phục vụ phát triển kinh tế, đồng thời bảo đảm an ninh, giữ vững ổn định chính trị xã hội, bảo vệ chủ quyền, lợi ích quốc gia dân tộc.
Cùng với các môi trường tác chiến trên không, trên bộ, trên biển, không gian mạng trở thành môi trường tác chiến mới, làm thay đổi phương thức tiến hành chiến tranh.
Xuất hiện các hình thái.
Chiến tranh mới tác động sâu sắc tới quốc phòng an ninh, hòa bình của mỗi quốc gia, khu vực và thế giới.
Hiện nay, các thế lực thù địch sử dụng không gian mạng chống phá ta cả về kinh tế, chính trị, tư tưởng văn hóa, xã hội, quốc phòng an ninh, đối ngoại.
Để góp phần bảo vệ vững chắc Tổ quốc trong mọi tình huống, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã chỉ đạo các lực lượng thường xuyên nắm chắc tình hình, đánh giá và dự báo sớm.
Sát, đúng để chủ động tham mưu với Đảng, Nhà nước xử lý tốt các tình huống trên không gian mạng, chuẩn bị đồng bộ lực lượng, phương tiện, tổ chức huấn luyện, diễn tập.
Tăng cường phối hợp, hiệp đồng tác chiến nhằm bảo vệ vững chắc Tổ quốc trên không gian mạng ngay từ thời bình, không để bị động bất ngờ.
Thưa Bộ trưởng, trước yêu cầu tổ chức lại quân đội theo hướng tinh gọn mạnh nhưng vẫn phải bảo đảm yêu cầu và vẫn tổ chức thêm các đơn vị mới.
Thế nhưng không gia tăng quân số. Vậy thì Bộ Quốc phòng đã làm như thế nào để đáp ứng được yêu cầu này ạ?
Việc điều chỉnh tổ chức là yêu cầu khách quan, cấp thiết nhằm đáp ứng và thực hiện thắng lợi mục tiêu xây dựng quân đội nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Bảo đảm cho quân đội có cơ cấu tổ chức hợp lý, có chất lượng tổng hợp và sức mạnh chiến đấu ngày càng cao.
Để hoàn thành nhiệm vụ này, Quân ủy Trung ương đã ban hành nghị quyết số 609.
Lãnh đạo triển khai kết luận số 16 của Bộ Chính trị về tổ chức Quân đội Nhân dân Việt Nam đến năm 2000.
Triển khai kế hoạch thực hiện nghị quyết số 18 của Ban Chấp hành Trung ương khóa 12.
Một số vấn đề về tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả với tinh thần chỉ đạo là không tăng quân số.
Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng đã tập trung triển khai nhiều chủ trương.
Giải pháp khâu đột phá trong điều chỉnh tổ chức biên chế quân đội theo hướng tinh, gọn, mạnh, linh hoạt, cơ cấu tổ chức đồng bộ, hợp lý giữa các thành phần lực lượng, giảm đầu mối trung gian và đơn vị bảo đảm phục vụ.
Phân định rõ chức năng nhiệm vụ của từng cơ quan đơn vị, từng bước khắc phục sự chồng chéo về chức năng nhiệm vụ giữa các cơ quan và đơn vị.
Tổ chức lại một số trường, bệnh viện.
Viện nghiên cứu, nhà máy sản xuất, sửa chữa quốc phòng, đoàn kinh tế đáp ứng với yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới và phù hợp với chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Một số đơn vị được điều chỉnh thành lập mới phù hợp với yêu cầu nhiệm vụ, bảo đảm cho quân đội có sức mạnh tổng hợp, sức chiến đấu ngày càng cao, góp phần tăng cường khả năng phòng thủ đất nước, bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền quốc gia cả trên không, trên bộ, trên không, trên biển.
Xây dựng quân đội nhân dân Việt Nam hùng mạnh, bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa. Vâng, xin được trân trọng cảm ơn Bộ trưởng đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân ngày hôm nay.